Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, vừa qua, vụ cô gái ở Bà Rịa Vũng Tàu bị sát hại rồi phi tang trong vali đang khiến dư luận không khỏi bàng hoàng. Với hành vi ra tay man rợ, liệu hai nghi phạm Võ Thành Long và Vũ Thành Huy sẽ đối diện với hình phạt nào? Mời quý vị và các bạn hãy cùng với chúng tôi lắng nghe ý kiến của luật sư ngay sau đây. Ngày 23
Tháng 5, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ hình sự hai nghi phạm Võ Thành Long 20 tuổi, xã Tam Phước, huyện Long Điền và Vũ Thành Huy 25 tuổi, xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa để điều tra về hành vi sát hại người và cướp tài sản.
Nạn nhân là cô gái tên T, 21 tuổi, trú tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh. Cô gái được gia đình trình báo mất tích. Sau đó, nạn nhân được phát hiện trong vali tại một khu đất trống ở núi nhỏ thành phố Vũng Tàu.
Long bị cảnh sát bắt giữ vào khoảng 3 giờ sáng ngày 23 tháng 5 tại quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh. Vũ Thành Huy cũng bị bắt ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Long khai quen biết chị T qua mạng xã hội Facebook. Sau đó, ngày 18 tháng 5, Long cùng Huy thuê xe taxi đón chị T đi chơi tại thành phố Vũng Tàu.
Khoảng gần 0 giờ ngày 19 tháng 5, Long và T về đến khách sạn trước để nghỉ ngơi. Tại đây, khi phát hiện chị T có mang theo nhiều tài sản, trang sức có giá trị, Long nảy sinh ý định sát hại để chiếm đoạt tài sản.
Long đã ra tay khiến nạn nhân tử vong. Sau đó, Long báo cho Huy biết để bàn việc phi tang nạn nhân lấy tài sản.
Hai đối tượng đã đưa cô gái vào trong vali, sau đó vứt vali tại một khu đất trống ở núi nhỏ thành phố Vũng Tàu.
Hai đối tượng mang số tài sản chiếm được của nạn nhân đi bán, lấy tiền tiêu xài cá nhân. Riêng Huy giữ chiếc iPhone 12 Pro Max của nạn nhân.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, hành vi của Long rất manh động, thể hiện ý thức coi thường pháp luật, xâm phạm đến tính mạng và tài sản của nạn nhân, nên đối tượng này sẽ bị xử lý về hai tội danh là sát hại người và cướp tài sản.
Cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ nguyên nhân sự việc, diễn biến hành vi, vai trò của từng đối tượng trong vụ án để xác định tội danh, làm cơ sở quyết định hình phạt cho phù hợp với quy định của pháp luật. Theo kết quả điều.

Do đó, hành vi này thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm của tội cướp tài sản.
Trường hợp kết tội với hai tội danh đặc biệt nghiêm trọng trên, tòa án sẽ tổng hợp hình phạt theo nguyên tắc, nếu hình phạt cao nhất là tử hình thì hình phạt chung sẽ là tử hình.
Hình phạt cao nhất là tù chung thân thì hình phạt chung của nhiều tội sẽ là tù chung thân.
Đối với đối tượng Huy, cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi, nhận thức, vai trò của Huy trong vụ án như thế nào để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Cần làm rõ Huy có biết mục đích đối tượng Long thực hiện hành vi sát hại người hay không.
Có biết là đối tượng này có động cơ chiếm đoạt tài sản của nạn nhân hay không khi cả ba đi Vũng Tàu?
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy, Huy cũng biết là đối tượng Long thực hiện hành vi sát hại người, nhưng đã có hành vi giúp sức hoặc xúi giục đối tượng này.
Huy cũng sẽ bị xử lý với vai trò đồng phạm về hành vi sát hại người và cướp tài sản.
Trường hợp Huy và Long không bàn bạc về hành vi sát hại người cướp tài sản. Long nảy sinh ý định sát hại người cướp tài sản Huy không biết.
Sau khi sự việc xảy ra mới báo cho Huy thì Huy không bị xử lý hình sự với hai tội danh này.
Tuy nhiên, Huy vẫn bị xử lý hình sự về tội che giấu tội phạm và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ, tại thời điểm Long và nạn nhân trong khách sạn, Huy đang ở đâu, có biết mục đích và diễn biến hành vi sát hại người cướp tài sản của Long hay không.
Có cùng ý chí thực hiện hành vi sát hại người, cướp tài sản hay không để xử lý đối tượng này với vai trò đồng phạm nếu có.
Trong vụ việc này, cô gái đi chơi cùng với hai thanh niên không rõ lai lịch lại vào khách sạn khi bản thân mang nhiều tài sản là rất nguy hiểm.
Có thể do nạn nhân trẻ tuổi, thiếu kỹ năng sống và có lối sống buông thả nên đã bị các đối tượng lợi dụng, sát hại để chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ nhân thân lai lịch của nạn nhân, đặc điểm hoàn cảnh sống, nghề nghiệp cũng như nhận thức của nạn nhân để thực hiện các giải pháp phòng ngừa tội phạm.
Vụ việc sẽ là bài học cho nhiều người về vấn đề đảm bảo an toàn cho bản thân trong các mối quan hệ quen biết từ mạng xã hội.
Thời gian qua, liên tiếp xảy ra các vụ án mạng nghiêm trọng rồi phi tang man rợ gây ám ảnh dư luận.
Trước câu chuyện đau lòng trên, chắc hẳn quý vị và các bạn vẫn còn nhớ vụ việc Á Khôi xinh đẹp bị đoạt mạng rồi nhét thùng xốp phi tang xuống sông Hồng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cô gái trẻ bị sát hại dã man rồi phân thành 4 mảnh phi tang, mới đây Công an thành phố Hà Nội đã bước đầu thông tin chính thức về vụ việc.
Theo đó, nạn nhân được xác định là Á Khôi áo dài Hồ Yến Nhi, còn nghi phạm gây ra vụ án là bạn trai của nạn nhân, Tạ Duy Khanh, sinh năm 1985, quê ở Thái Bình.
Trú tại khu đô thị Ocean Park, Gia Lâm, Hà Nội.
Trước khi bị bắt giữ, khi đang lẩn trốn tại nhà riêng ở Thái Bình, đối tượng đã phi tang các phần cơ thể của nạn nhân nằm ở mép và bờ sông Hồng.
Ngay dưới chân miếu bản, làng Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hiện trường nơi phát hiện Á Khôi 2 cuộc thi Hoa Khôi Áo dài Việt Nam 2022 bị sát hại, phân mảnh phi tang ở sông Hồng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Tổng đài Cảnh sát 113 Công an tp Hà Nội nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một nạn nhân bị phân mảnh tại bờ sông Hồng.
Thuộc địa phần thôn 2 Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an, các cục nghiệp vụ Bộ Công an và giao đồng chí Phó Giám đốc.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp công an huyện Gia Lâm và các đơn vị nghiệp vụ liên quan, bảo vệ, tổ chức khám nghiệm hiện trường, pháp y nạn nhân.
Và tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định của pháp luật.
Căn cứ kết quả điều tra, các chứng cứ thu thập được, xác định nạn nhân bị đối tượng sát hại và phân mảnh để phi tang.
Là Á Khôi Áo dài Việt Nam năm 2022 Hồ Yến Nhi, sinh năm 2006, trú tại quận Ba Đình, Hà Nội.
Việc xác định danh tính nạn nhân do gia đình đã lên thử ADN và nhận xác.
Theo gia đình nạn nhân, dự định sẽ hỏa táng rồi gửi lên chùa tại quê nhà Bắc Ninh.
Tập trung các hoạt động xác minh, điều tra, đến 23 h ngày 14 tháng 10, các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp công an tỉnh Thái Bình phát hiện bắt giữ nghi phạm là Tạ Duy Khanh.
Sinh năm 1985, quê xã Hồng Thái, huyện Kiến Sương, Thái Bình, tại Thái Bình.
Theo chia sẻ của lãnh đạo Ủy ban.
Nhân dân xã Hồng Thái, Khanh đã có vợ và ba người con nhỏ.
Khanh bị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại ngôi nhà ở quê của gia đình.
Căn nhà này để không đã lâu, chỉ có dịp lễ Tết gia đình đối tượng mới về quê dọn dẹp và hương khói gia tiên.
Khi bị vây bắt, Khanh dùng dao cố thủ trong gầm giường.
Đối tượng đã dùng dao tự chấm dứt cuộc sống nhưng bất thành.
Hiện người này đang được điều trị dưới sự giám sát nghiêm ngặt của cơ quan công an.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Hồng Thái, huyện Kiến Sương, Thái Bình cho biết.
Nghi phạm Tạ Duy Khanh là người ở địa phương, chưa có tiền án tiền sự.
Khanh cùng gia đình lên Hà Nội học tập, sinh sống và làm việc.
Sau đó Khanh về quê lấy vợ rồi đưa cả vợ con lên Hà Nội sinh sống.
Mặc dù hung thủ gây ra vụ án mạng rúng động đã bị bắt giữ.
Tuy nhiên, người đầu tiên phát hiện ra nạn nhân vẫn chưa hết bàng hoàng.
khi nhớ lại khoảnh khắc phát hiện ra các mảnh cơ thể của nạn nhân.
Theo đó, vào chiều 13 tháng 10.
Vợ chồng anh Trần Mạnh Đạt, 31 tuổi, trú tại phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Trong lúc đánh cá trên sông Hồng, đoạn qua xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm.
Phát hiện chân người trên mặt nước, cách bờ khoảng 30 mét.
Sau đó vợ chồng anh Đạt tiếp tục phát hiện thêm các bộ phận còn lại của nạn nhân.
Theo ghi nhận, nơi phát hiện các phần cơ thể của nạn nhân nằm ở mép và bờ sông Hồng.
Ngay dưới chân miếu bản làng Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Anh Trần Mạnh Đạt cho biết, lúc nhìn thấy phần chân từ xa nổi lập lờ trên mặt sông Hồng.
Vợ anh còn bảo đây là chân ma nơ canh.
Nhưng khi đến gần kiểm tra, vợ chồng anh xác định đây là chân người.
Nên kéo vào bờ, dùng dây cột lại rồi tìm kiếm các phần còn lại.
Phần chân nạn nhân được vợ chồng anh Đạt phát hiện đầu tiên, nổi sau chiếc thuyền xi măng, cách bờ khoảng 30 mét.
Các phần còn lại phát hiện ở đầu chiếc thuyền cách bờ 50 mét.
Anh Đạt kể.
Khi tôi và lực lượng chức năng đang tìm kiếm các phần còn lại, thì phần chân nổi lên ngay trước mũi thuyền.
Khu vực vợ chồng anh Đạt đưa các mảnh thân của nạn nhân vào bờ là bãi cát, cây cối rậm rạp.
Phần khác của nạn nhân được vợ chồng anh Đạt tìm thấy cách phần chân khoảng 80 mét, nằm ở mép sông Hồng.
Tại khu vực này có nhiều rác thải, bình gốm xứ, đặc biệt là thường có người ngồi câu cá từ sáng đến chiều.
Phần thân nạn nhân được anh Trần Văn Đạt cùng các cơ quan chức năng tìm thấy cuối cùng.
Anh Đạt kể, tại bờ kè, anh phát hiện một khu vực có ruồi bâu kín và nhiều dấu vết xi măng mới.
Tiến tới để kiểm tra, anh Đạt bốc vài cục đá đè lên trên chiếc chăn cũ.
Tiếp tục lật chăn, anh phát hiện bên trong là một lớp xi măng rất mới.
Nghi vấn có dấu hiệu bất thường, anh Đạt gọi lực lượng chức năng.
Sau khi cậy bỏ lớp xi măng, phần thân của nạn nhân lộ ra, được quấn trong một chiếc chăn khác và buộc dây xung quanh.
Tại hiện trường vẫn còn sót lại chiếc chăn cũ và xi măng mới đổ.
Theo quan sát.
Từ mép nước.
Đến nơi giấu phần thân khoảng 2 mét.
Anh Trần Văn Đạt chia sẻ, làm nghề sông nước từ bé nên chứng kiến nhiều người đuối nước, vớt nhiều nạn nhân.
Nhưng chưa thấy vụ việc nào thương tâm như thế này.
Anh bộc bạch, vớt nhiều người rồi nên tôi cũng quen, không sợ.
Chỉ mong làm sao tìm được đầy đủ các phần còn lại để nạn nhân có thể yên nghỉ.
Và nhận định nạn nhân bị phi tang xuống sông Hồng cách đây khoảng 3 ngày.
Trở lại vụ cô gái bị sát hại phi tang trong vali ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện cơ quan chức năng.
Vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.